Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó, tại huyện Crong Bông xuất hiện hai ca mắc COVID-19 có yếu tố dịch tễ trở về từ Bình Dương.
Được phát hiện vào ngày 23 và 24 tháng 7.
Đến ngày 25 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk tiếp tục ghi nhận thêm 15 ca mắc mới tại địa phương này.
Tất cả đều trú tại buôn khóa, xã Chư Pui.
Cơ quan chức năng xác định 15 ca mắc covid mười chín nói trên.
Đều liên quan đến trường hợp bệnh nhân 95008, sinh năm 1992, trú tại Buôn Khóa, xã Chư Pui, huyện Crong Bông.
Bệnh nhân này đi từ vùng dịch về nhưng đã không tự cách ly theo quy định.
Làm lây lan dịch COVID-19 cho nhiều người.
Ủy ban nhân dân xã Chư Pui cho biết liên quan đến trường hợp bệnh nhân này.
Đến nay trên địa bàn đang cách ly tập trung khoảng 140 F1 và khoảng 300 F2.